Nhưng để tận dụng các cơ hội và bắt kịp cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Nhiều chuyên gia cho rằng cần bắt đầu ngay từ những việc đơn giản nhất, thiết yếu và bền vững nhất là phát triển nguồn nhân lực công nghệ cao.
Mời quý vị cùng theo dõi một phóng sự truyền hình nhân dân vừa thực hiện.
Là một trong 50 thành phố lớn trên thế giới, thành phố Hồ Chí Minh đang đứng trước những khó khăn.
Cùng các vấn đề mới nảy sinh như ngập nước, kẹt xe, ô nhiễm không khí và tiếng ồn.
Những trần giới hạn ấy thách thức sự phát triển bền vững của thành phố.
Để vượt qua thách thức này trong điều kiện nguồn lực về tài chính và hạ tầng kinh tế xã hội còn hạn chế.
Đòi hỏi Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh phải tập trung cao cho việc xây dựng nguồn nhân lực chất lượng.
Bởi đây chính là yếu tố quyết định cho sự phát triển bền vững.
Trên thực tế, lao động tại thành phố Hồ Chí Minh đang làm các nghề đơn giản và thợ chiếm hơn 40%.
Nguồn nhân lực dồi dào nhưng chất lượng chưa cao.
Hiện phần lớn lao động đang làm việc trong khu vực ngoài nhà nước là những doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa với đa dạng các ngành nghề.
Bên cạnh đó, thiếu vắng đội ngũ công nhân công nghiệp hiện đại.
Các sản phẩm công nghiệp chủ yếu là gia công cho nước ngoài.
Các sản phẩm thủ công nghiệp đơn điệu và ít đổi mới.
Tại các khu chế xuất, khu công nghiệp, khu công nghệ cao.
Vấn đề đào tạo nguồn nhân lực đòi hỏi thường xuyên và có chất lượng.
Để đáp ứng yêu cầu của các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài đang sử dụng một nguồn lực lao động lớn của thành phố.
Cái lực lượng hiện nay đang mỏng hoặc phân tán và nguồn nhân lực có thể nói là tương đối là lãng phí.
Nhiều trí thức ra trường không có việc làm hoặc là việc làm chưa tương xứng với mình.
Trong khi đó nhu cầu của thành phố cần phải phát triển và đáp ứng các nhu cầu cấp bách.
Cũng như là các doanh nghiệp thì còn có một cái lượng nhu cầu rất lớn.
Nhưng cái chênh lệch giữa những người trí thức và có khả năng làm việc đó.
Với lại cái đầu vào của các doanh nghiệp và những vị trí cần có người.
Thì nó còn một cái khoảng cách khá lớn.
Hiện nay rất nhiều doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Rất trăn trở về vấn đề đào tạo nhân lực tại thành phố chưa đáp ứng được nhu cầu thực tế.
Với 54 trường đại học, 25 trường cao đẳng chuyên nghiệp, 12 trường cao đẳng nghề.
Trường trung cấp chuyên nghiệp, 26 trường trung cấp nghề và hơn 370 cơ sở dạy nghề.
Đào tạo cho xã hội hơn 300.000 lao động mỗi năm.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện là trung tâm hàng đầu của cả nước về quy mô đào tạo nguồn nhân lực.
Thế nhưng vấn đề là đào tạo như thế nào để có nguồn nhân lực chất lượng cao.
Và đào tạo theo nhu cầu xã hội, chứ không phải đào tạo theo nhu cầu của nhà trường và ý muốn của người học.
Riêng cái lĩnh vực mà sản xuất giống như ngành kim loại của chúng tôi thì tìm được những cái bạn mà giỏi về chuyên môn cũng rất là khó.
Đặc biệt là về kỹ sư.
Nhiều lúc mình phải thuê từ nước ngoài và đào tạo trong nước từ từ.
Rồi sau khi đào tạo.
Mà nếu mà cái nguồn nhân lực của mình chưa đủ thì mình tìm thêm cũng đã là rất là vất vả.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực là một trong những chương trình đột phá.
Nhằm đáp ứng nhu cầu nguồn nhân lực.
Đặc biệt là phát triển nguồn nhân lực cho 9 ngành dịch vụ và 4 ngành công nghiệp trọng yếu.
Vấn đề đặt ra hiện nay đối với Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Là tiếp tục có nhiều chính sách, giải pháp về nâng cao chất lượng tăng trưởng và năng lực cạnh tranh.
Đây là một trong những yếu tố có tính quyết định.
Đẩy nhanh tốc độ phát triển hội nhập và thu hút đầu tư.
Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình là doanh nghiệp duy nhất trong ngành xây dựng liên tục 10 năm đạt thương hiệu quốc gia.
Hiện nay Tập đoàn Hòa Bình có gần 12.400 nhân viên.
Năm 2017, doanh thu đơn vị đạt hơn 16.000 tỷ đồng, lợi nhuận đạt trên 1.000 tỷ đồng.
Có được thành công đó chính là nhờ Tập đoàn Hòa Bình đã chú trọng xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao.
Ngay từ những ngày đầu thành lập.
Chúng tôi xem nguồn nhân lực không đơn thuần là động lực cho sự phát triển của doanh nghiệp.
Mà nhân lực quan trọng hơn. Đó là một đối tượng lãnh đạo doanh nghiệp phải phục vụ cái mục tiêu quan trọng.
Trong cái việc thực hiện trách nhiệm xã hội của mình.
Từ ERP cho việc quản lý các nguồn lực đến BIM.
Trong quản lý dự án, DMS trong quản lý tài liệu, rồi TMS trong quản lý công việc.
Tất cả các cán bộ công nhân viên đều phải biết cách sử dụng nó.
Như vậy cái trình độ về IT, về công nghệ.

Tất cả các cán bộ công nhân viên ở một mức độ nào đó tùy theo vị trí công tác.
Để phát triển nguồn nhân lực, ngoài chú trọng thành lập các nhóm giảng dạy nghiên cứu.
Được đầu tư đồng bộ để kết hợp chặt chẽ giữa đào tạo.
Nhất là đào tạo sau đại học với nghiên cứu khoa học và hợp tác quốc tế.
Thành phố đã chú trọng đào tạo để nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Đổi mới phương pháp giáo dục, tăng cường huy động nguồn lực xã hội hóa trong đào tạo.
Nâng cao tỷ lệ sinh viên tốt nghiệp có việc làm.
Hiện nay đã có nhiều trường đại học cao đẳng trên địa bàn liên kết với các trường đại học uy tín trên thế giới.
Đào tạo đưa sinh viên đi thực tập ở nước ngoài, tổ chức các kỳ thực tập doanh nghiệp, vân vân.
Cái nguồn nhân lực là cái sự đòi hỏi cấp thiết của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung.
Với một cái cơ chế mà là Quốc hội và Chính phủ vừa rồi thông qua cho Thành phố Hồ Chí Minh được tự chủ phần nào đó.
Thì đã góp phần là một cái đòn bẩy, là một cái cơ hội và một cái điều kiện.
Để chúng ta có thể thực hiện được cái ý tưởng đó.
Để không phải chỉ riêng cho người dân sống và làm việc ở thành phố mà người dân của tất cả những nơi khác đến đây, kể cả người nước ngoài.
Thì tôi cảm thấy rằng là có lẽ là đã đến lúc chúng ta phải làm sao có một cái đội ngũ chất lượng thực sự.
Được quy hoạch bài bản và được đóng góp hết sức mình cho cái sự kiến tạo và phát triển nền kinh tế quốc gia.
Thì cái cuộc cách mạng 4.0 này nó sẽ giải quyết rất nhiều vấn đề.
Nó sẽ làm tốc độ tăng trưởng nhanh hơn.
Nó sẽ giải quyết được khối lượng công việc.

Tạo ra cái số lượng sản phẩm mới đạt yêu cầu cao hơn.
Tạo ra một cái hệ thống để mà cái nguồn tạo ra GDP, những cái nguồn thu ngân sách và cũng như là cái kiến tạo được những cái thể chế mới.
Thì nó sẽ tốt hơn thông qua gọi là vừa là chính phủ điện tử, vừa là doanh nghiệp điện tử, vừa là hệ thống giao thương giữa trong nước với nước ngoài là điện tử.
Năm 2017, công viên phần mềm Quang Trung xếp thứ 3 trên tổng số 8 khu công nghệ tại châu Á khi đánh giá về các yếu tố liên quan đến hiệu quả hoạt động của khu.
Như tỷ lệ lấp đầy, chính sách đãi ngộ, hạ tầng viễn thông.
Đứng thứ tư về các yếu tố liên quan đến quy mô, hiệu quả hoạt động của các doanh nghiệp trong khu như mức độ thu hút vốn FDI, quy mô doanh nghiệp FDI, tay nghề của nguồn nhân lực.
Vấn đề quan trọng nhất của công nghệ 4.0 là chuẩn bị về nhân lực, là cần có sự phối hợp giữa các trường đại học và doanh nghiệp trong vấn đề đào tạo đội ngũ kỹ sư.
Có kỹ năng nắm bắt được các công nghệ mới để sẵn sàng tạo ra thế mạnh cho doanh nghiệp Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh, nơi tập trung các trường đại học lớn, điều kiện rất thuận lợi để phát triển công nghiệp 4.0 ở lĩnh vực công nghệ thông tin.
Có hai việc song song cần làm.
Cái thứ nhất là tạo thị trường, tức là chiến lược của thành phố về thành phố Smart City là sẽ tạo ra một cái thị trường rất là tốt để giúp cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Coi như là triển khai ứng dụng.
Công nghệ mới tại Việt Nam cho các ngành, cho các lĩnh vực khác nhau.
Thứ hai là về nhân lực.
Thì nếu mà các cái trường đại học ở Việt Nam đẩy mạnh việc đào tạo những kỹ năng mới, những cái công nghệ mới và có sự phối hợp.

Phát hiện bồi dưỡng năng khiếu nhân tài lĩnh vực văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao, nâng cao chất lượng.
Đào tạo nghề, đào tạo đội ngũ doanh nhân. Hàng năm, thành phố cũng đưa vào diện quy hoạch, đề bạt bổ.
Nhiệm cán bộ là những sinh viên trẻ từ các trường đại học. Nhanh chóng thay đổi tư duy và nâng cao.
Chất lượng đào tạo ở hệ thống các trường đại học, trường nghề để có nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đáp ứng được yêu cầu thị trường lao động về trình độ tay nghề và kỹ năng của người lao động. Đó là.
Yêu cầu bức thiết hiện nay mà Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh tập trung thực hiện. Bởi khi hội nhập ngày càng
Sâu rộng vào khu vực và thế giới thì những tiêu chuẩn về lao động cũng phải cao hơn. Trước mắt là.
Phải đạt chuẩn nghề nghiệp mang tầm quốc tế để có đủ sức cạnh tranh với lao động các nước. Sự thành.
Công không phải là ở chỗ có thật dồi dào phương tiện sản xuất, thật là mạnh về tài chính, mà quan.
Trọng nhất là.
Trí tuệ là sự thông minh.
Kiến thức đó là những cái nền tảng cho cái năng lực cạnh tranh trong thời đại mới. Thành phố đã có những.
Chính sách cụ thể để có thể thu hút được nguồn nhân lực này và việc đào tạo và phát triển nguồn nhân.
Luật này đó thì nó không chỉ bó gọn trong cái phạm vi bộ máy công quyền của.
Thành phố mà chúng tôi sẽ liên kết đào tạo các cái nguồn nhân lực cho các doanh nghiệp để làm thế nào đó chúng.
Ta có một đội ngũ nhân lực phát triển cách đồng bộ, bởi vì chúng tôi cho rằng là để thành phố phát triển thì.
Cái nguồn lực xã hội là cực kỳ quan trọng, do đó thành phố phải chia sẻ, phải ủng hộ cho việc đào tạo.
Nguồn nhân lực chung của cả thành phố này. Đảng bộ, chính quyền thành phố đang tập trung thực hiện các
Giải pháp đề ra có tính cấp bách, trọng tâm là xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao, tạo nền.
Tảng cho sự phát triển thành phố Hồ Chí Minh nhanh, bền vững, năng động và sáng tạo. Với những cơ chế.
Chính sách đầu tư đúng hướng, thành phố Hồ Chí Minh không chỉ là một trung tâm công nghệ thông.
Tin ở Việt Nam, mà cả cho khu vực châu Á về công nghiệp 4.0.